Thời tiết trên các vùng biển diễn biến khá là xấu, bà con ngư dân cần theo dõi sát sao các thông tin dự báo thời tiết để có các kế hoạch ra khơi hợp lý, an toàn.
Xin được quay trở lại với thời tiết trên đất liền. Đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ và các tỉnh phía Bắc miền Trung sẽ nằm ở rìa xa phía tây của áp thấp nhiệt đới.
Thời tiết trên các khu vực này vì thế ít mưa, ngày trời nắng và nhiệt độ trưa chiều giao động trong khoảng 33 đến 35 độ.
Trong khi đó, thì độ ẩm trong không khí giảm xuống chỉ còn khoảng 55.
Cảm giác khá khô và nóng.
Không nắng nhiều như các tỉnh Bắc Bộ và miền Trung, đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của đới gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Bởi vậy nơi đây vẫn sẽ có mưa, mưa vừa và thậm chí là có nơi đạt cấp mưa to kèm theo rông mạnh.
Thời gian có mưa to được dự báo sẽ tiếp tục tập trung về chiều tối và đêm.
Về tình hình nhiệt độ thì do ban ngày trời có nắng yếu, nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ khoảng là 27 đến 29 độ ở Tây Nguyên và 30 đến 32 độ.
Ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.